Các tỉnh ở miền Bắc nước ta trong 3 ngày tới vẫn đang trong những ngày cuối thu.
Với thời tiết rất đẹp, hầu như là không có mưa, nền nhiệt giảm thấp về đêm và sáng sớm.
Với tiết trời xe lạnh ở vùng đồng bằng và rét nhẹ ở khu vực Trung Du và vùng núi.
Ban ngày thì trời có nắng và nhiệt độ cao nhất ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ là từ 26 đến 29 độ.
Còn ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới có thời tiết biến đổi, phổ biến là ít mưa và ngày có nắng.
Với độ ẩm không khí giảm thấp.
Do ban đêm có sự phát xạ nhiệt và ban ngày thì trời nắng, chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm ở mức cao.
Với nhiệt độ cao nhất trưa chiều duy trì là từ 26 đến 29 độ, có nơi còn cao hơn.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh, trong 3 ngày tới phổ biến là ít mưa, ngày có nắng.
Ở phần phía nam khu vực thì có mưa rào và dông, riêng Quảng Trị cho đến Thừa Thiên Huế thì có mưa vừa mưa to.
Cục bộ có nơi mưa rất to, với nhiệt độ toàn vùng cao nhất là từ 26 đến 29 độ.
Còn khu vực các tỉnh.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới thì sẽ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Với vùng mưa lớn tập trung tại các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Quảng Ngãi.
Nguy cơ xảy ra lũ quét cũng như sạt lở đất tại khu vực này là rất cao.
Về nền nhiệt thì cao nhất ở mức là từ 26 đến 29 độ, có nơi còn trên 29 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên vẫn tiếp tục duy trì mưa rông nhiều nơi.
Vào lúc chiều tối và đêm, cục bộ có mưa rông mạnh.
Trong mưa rông thì cần đề phòng có tố lốc.
Cũng như là gió giật mạnh.
Ban ngày thì trời có nắng gián đoạn với nền nhiệt ít biến động.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 26 đến 29 độ.
Còn khu vực Nam Bộ có nắng gián đoạn.
Vào ban ngày, chiều tối và đêm thì có mưa rông nhiều nơi.
Cục bộ thì có mưa to kèm theo rông lốc cũng như là gió giật mạnh.
Nhiệt độ trưa chiều không cao và ổn định là từ 29 cho đến 32.